Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa bắt giữ 4 đối tượng gồm Nguyễn Hữu Thọ, Phạm Minh Phương, Nguyễn Thanh Trường và Nguyễn Văn Hổ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào dạng sáng ngày 24 tháng 3, Trường và Thọ lấy trộm một xe mô tô trong nhà người dân, sau đó liên hệ với Phương và Hổ để gửi xe.
Khi Hổ mang xe về phòng trọ ở phường Tân Hội, thành phố Vĩnh Long thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Cả bốn đối tượng này đều nghiện ma túy, có tiền án về tội trộm cắp tài sản và tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.